Từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 4, đoàn công tác Trung tâm Y học Dự phòng Quân đội phía Nam, Bộ Quốc phòng.
Đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 cho cán bộ chiến sĩ Bộ đội Biên phòng Tây Ninh.
Và dân quân tự vệ trên tuyến biên giới tỉnh Tây Ninh.
Trung tâm Y học Dự phòng Quân đội phía Nam lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc bằng phương pháp real time RT-PCR.
Và tiến hành điều tra giám sát dịch tễ covid mười chín.
Toàn bộ quá trình này được thực hiện nghiêm ngặt.
Ngoài ra, trung tâm tiến hành xét nghiệm sàng lọc SARS-CoV-2 cho hơn 1.300 đối tượng sĩ quan.
Chiến sĩ tuyến đầu phòng chống dịch bệnh của các đơn vị quân khu 7 và quân khu 9.
Và các đơn vị biên phòng các tỉnh thành theo yêu cầu của Cục Quân y và Thủ tướng Chính phủ.
Tất cả cho kết quả âm tính.
Kết quả xét nghiệm COVID-19 sớm giúp ngăn ngừa dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe cho cán bộ.
Chiến sĩ, lực lượng vũ trang nói chung và các chiến sĩ biên phòng đang thực hiện nhiệm vụ.
Tại các chốt trên biên giới an tâm thực hiện nhiệm vụ.